Xin chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Liên quan đến vụ án làm 3 người tử vong tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, vào ngày 12 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang lấy lời khai của Nguyễn Hoàng Nam, 26 tuổi ở huyện Hóc Môn là nghi can gây án.
Ngoài ra, công an còn xác định Nam cũng là hung thủ giết một phụ nữ ở huyện Cần Đước, tỉnh Long An trước khi ra tay giết ba người ở thành phố Hồ Chí Minh. Thời điểm gây án, nghi can Nam dương tính với ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi sử dụng ma túy vào trưa ngày 11 tháng 3, Nam chạy xe máy đến nhà bà Nguyễn Thị Nết ở huyện Cần Đước, tỉnh Long An. Nam khai là bà ngoại của người yêu.
Tại đây Nam đã dùng dao đâm chết bà Nết. Tới 14 h ngày 11 tháng 3, Nam quay về nhà của mình tại xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, dùng dao chém mẹ ruột là bà Trịnh Thị Bé Hai, 50 tuổi, khiến bà Hai tử vong tại chỗ.
Sau đó Nam tiếp tục đến nhà bạn nội tại xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn cách đó không xa.
Dùng dao tấn công bà Nguyễn Thị Liêng và cha ruột là ông Nguyễn Văn Đức. Bà Liêng tử vong tại chỗ với vết chém nặng ở đầu.
Ông Đức bị nhiều thương tích, trong đó gần đứt lìa hai tay, được người dân đưa đi cấp cứu nhưng sau đó cũng tử vong.
Sau khi gây án, Nam đi lang thang khắp nơi, đến 22 h ngày 11 tháng 3 thì bị trinh sát phòng cảnh sát hình sự phát hiện bắt giữ. Công an đã thu giữ hung khí mà Nam sử dụng gây án.
Lý giải về nguyên nhân, một mặt Nam cho rằng bản thân không tỉnh táo do sử dụng ma túy, mặt khác đối tượng cho biết mình bị những người thân trong gia đình và bà ngoại của người yêu ngăn chặn chuyện tình cảm.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục đấu tranh và làm rõ vụ trọng án này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự và Bà Cô, chú xã Bắc Lý, huyện Kỳ Sơn để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép lựu đạn và súng.
Trong quá trình lao vào bắt giữ đối tượng, một đồng chí công an đã bị thương.
Vào tối ngày 10 tháng 3, công an huyện Kỳ Sơn đã ập vào bắt đối tượng đang giao dịch mua bán ma túy.
Đối tượng đã dùng lựu đạn, súng chống trả quyết liệt nhằm chạy trốn.
Trong quá trình lao vào bắt giữ đối tượng thì Trung úy Nguyễn Văn Lập, cán bộ công an huyện Kỳ Sơn đã bị thương.
Dù bị thương nhưng Trung úy Lập và đồng đội đã khống chế bắt giữ được đối tượng.
trong quá trình lao vào bắt giữ đối tượng trung úy nguyễn văn lập cán bộ công an huyện kỳ sơn đã bị thương

Hiếu, huyện Cam Lộ. Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ 9 gói ni lông chứa khoảng 1.900 viên ma túy tổng hợp. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ. Liên quan đến vụ việc hai đối tượng cướp giật tài sản của một phụ nữ đi đường khiến nạn nhân bị ngã xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, bắt tạm giam đối tượng Trần Thanh Tùng.
Sinh năm 1998, chú tỉnh An Giang về hành vi cướp giật tài sản.
Theo điều tra vào ngày 23 tháng 2, đối tượng Trần Thanh Tùng và đối tượng Trần Văn Hoàng Nam cùng đi xe mô tô đến nhà bạn chơi.
Trên đường đi, đối tượng Nam thấy chị Lê Thị Hồng Sương đi xe một mình có đeo ba lô sau lưng thì nảy sinh ý định cướp giật ba lô.
Để thực hiện định, hai đối tượng đã đi theo xe của chị Sương đến đoạn đường vắng thuộc khu phố Tân Bình, phường Tân Hiệp.
Thì Tùng điều khiển xe mô tô áp sát vào xe của chị Sương cho Nam giật ba lô.
Do dây ba lô vướng vào tay phải của chị Sương nên làm chị Sương bị ngã xe.
Các đối tượng đã cướp giật của chị Sương được 400.000 đồng, một điện thoại di động hiệu Samsung, một số giấy tờ tùy thân, thẻ ngân hàng.
Các đối tượng mang điện thoại cướp giật đi cầm được 2,8 triệu đồng.
Qua điều tra truy xét, công an thị xã Tân Uyên đã vận động gia đình đưa đối tượng Tùng đến cơ quan công an đầu thú.
Riêng đối tượng Nguyễn Văn Hoàng Nam đã bỏ trốn.
Lợi dụng đêm tối và đường vắng, hai nam thanh niên đã ép xe dùng dao nhọn uy hiếp cướp tài sản của nạn nhân.
Vụ án xảy ra tại xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước cho thấy sự manh động và liều lĩnh của các đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên, với tinh thần trách nhiệm cao và khẩn trương tiến hành truy xét, chỉ sau 15 giờ đồng hồ, Công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng bắt giữ được hai đối tượng gây án.
Khoảng 19 giờ tối, sau khi đi về đến đoạn đường lô cao su vắng thuộc ấp 11 xã Minh Hưng.
Chị Nguyễn Ngọc Luật, chú xã Minh Hưng, huyện Trân Thành, là công nhân trong khu công nghiệp Minh Hưng, Hàn Quốc.
Bị hai đối tượng sử dụng xe mô tô chặn đầu xe, rồi dùng roi điện và dao uy hiếp, cướp đi một số tài sản. Xong rồi hắn đòn đẩy em rồi đòi đẩy em vô lô cao su. Cái em mới xin hắn, xong cái hắn mới kêu thôi vậy tha cho nó đi. Xong cái hắn bắt đầu dựng xe em lên, xong hai đối tượng lên xe quay đầu xe lại y đường cũ đi.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Chơn Thành đã tập trung lực lượng, phối hợp với Công an tỉnh Bình Phước khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ để làm rõ vụ án.
công an huyện trân thành đã tập trung lực lượng phối hợp với công an tỉnh bình phước khẩn trương triển khai các biện pháp nhiệm vụ để làm rõ vụ án
Công an huyện Trân Thành đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng và thu hồi vật chứng của vụ án gồm một điện thoại di động, một đôi bông tai bằng vàng. Phương tiện gây án là cây roi điện, con dao và chiếc xe mô tô. Như vậy, chỉ trong một thời gian ngắn tích cực điều tra, lực lượng công an đã nhanh chóng.